Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Ngọc Ánh, 37 tuổi.
Nguyên kế toán chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Phú Quốc 15 năm tù về tội tham mô tài sản.
Trần Văn Hoàng, 43 tuổi, nguyên giám đốc và Trần Đăng Kiên, 39 tuổi, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Mỗi người một năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến tháng 6 năm 2016, Phạm Thị Ngọc Ánh làm thủ quỹ kiêm kế toán quản lý các khoản tiền thu phí.
Lệ phí đất đai tại văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất huyện Phú Quốc.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Phạm Thị Ngọc Ánh dùng thủ đoạn bôi xóa, sửa chữa số tiền ghi trên 128 biên lai thu phí và lệ phí thấp hơn số tiền thu thực tế.
Chiếm đoạt gần 2,5 tỷ đồng.
Riêng bị cáo Trần Văn Hoàng và Trần Đăng Kiên với chức vụ giám đốc và phó giám đốc.
Cả hai đã làm không đúng chức trách, nhiệm vụ được giao để sơ hở dẫn đến nhân viên Phạm Thị Ngọc Ánh chiếm đoạt tiền ngân sách nhà nước.
Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội của mình, đồng thời cũng đã khắc phục hậu quả, nộp lại tiền cho nhà nước với số tiền trên 2,4 tỷ đồng.